Dự lễ truy điệu có các đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế cùng đông đảo các cơ quan đoàn thể, bà con nhân dân.